Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng Thạch Chanh Dara và Kim Khiêm.
Cùng chú huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều tra, từ năm 2020 đến nay, Thạch Chanh Dara và Kim Khiêm đã sử dụng mạng xã hội.
Đăng tải chia sẻ bài viết, video và livestream nhiều thông tin sai sự thật.
Giả mạo, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Còn đối với đối tượng Kim Khiêm đã từng có một tiền sự về hành vi đăng thông tin sai sự thật.
Vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Tuy nhiên đến nay Kim Khiêm vẫn không chấp hành việc nộp tiền phạt và không thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả.
Vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã chuyển bản kết luận điều tra và toàn bộ hồ sơ với hơn 300.000 bút lục.
Đến Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố đề nghị truy tố 254 bị can về 11 tội danh liên quan đến các sai phạm tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm.
Bị can bị đề nghị truy tố trong nhóm 11 tội danh.
Trong đó có các bị can là lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, lãnh đạo các phòng trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cùng nhiều giám đốc, phó giám đốc các tri cục, trung tâm đăng kiểm trên địa bàn cả nước.
Các bị can giao nộp khắc phục tổng cộng hơn 43 tỷ đồng và 118.800 đô la Mỹ cùng nhiều tài sản có liên quan.
Các bị can thuộc phòng kiểm định xe cơ giới, phòng tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Nhận tiền hối lộ từ các trung tâm, tri cục đăng kiểm để bỏ qua các lỗi thiếu sót về pháp lý, điều kiện hoạt động, đầu tư, mua sắm, nhân sự đăng kiểm viên.
Qua đó đã tạo điều kiện cho các trung tâm tri cục đăng kiểm đưa ra chủ trương nhận tiền hối lộ của chủ phương tiện, đối tượng môi giới.
Để cố ý bỏ qua lỗi kỹ thuật của hàng chục nghìn phương tiện nhằm thu lợi bất chính và trung chi lên Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Theo chủ trương chung mà các bị can là lãnh đạo cục, lãnh đạo phòng đã đặt ra.
Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Đối với các bị cáo cùng chú huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 9 năm 2023, thông qua mạng xã hội, Hồ Văn Tuấn đã đặt mua một khẩu súng rulo ổ quay và 6 viên đạn.
Tỷ đã nhờ Bình mượn khẩu súng của Tuấn bắn thử ba phát rồi trả lại.
Vào tối ngày 22 tháng 10 năm 2023, Tuấn mang theo khẩu súng đem cầm cho Lê Thanh Tấn để tiêu xài.
Tấn đem cất giấu khẩu súng tại chỗ ở của Bùi Thị Nhung.
Nhận tin báo, công an huyện Thoại Sơn mời Tấn về làm việc, tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của Nhung.
Thu giữ một khẩu súng rulo, hai viên đạn, một vỏ đạn và 19 gói ma túy đá.
Nhung và Tấn đã bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hồ Văn Tuấn 24 tháng tù về tội tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Lưu Huỳnh Tỷ 15 tháng tù về tội tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Lê Thanh Tấn 15 tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Và Trần Thanh Bình 12 tháng tù treo về tội vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ cháy một nhà dân đóng trên địa bàn.
Vào dạng sáng ngày 27 tháng 3, một thành viên sống bên trong căn nhà một trệt một lầu với gác lửng.
Tại hẻm 135 Gò Xoài, phường Bình Hưng Hòa A, đang ngủ thì phát hiện cháy.
Nghe tiếng chi hô, các hộ dân xung quanh đã huy động bình chữa cháy mini hỗ trợ dập lửa.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Cũng đã điều phương tiện cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường sau khi tiếp nhận tin báo.
Đám cháy được đội chữa cháy chuyên nghiệp dập tắt sau đó.
Vụ cháy khiến nhiều tài sản bên trong căn nhà bị thiêu rụi, một nhà dân liền kề bị ảnh hưởng.
Thông tin ban đầu, thời điểm cháy trong căn nhà có 5 người, nhờ phát hiện kịp thời.
Nên tất cả đã may mắn kịp thoát ra ngoài an toàn.
Khu vực cháy ở lầu 1, nơi chứa hàng hóa, bông vải, nhựa nhận về làm gia công.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do chập điện.
Thưa quý vị, mặc dù công tác truyền thông.
Đã được đẩy mạnh, nhưng tình hình cháy nổ tại khu dân cư hộ gia đình.
Và tại các khu chợ vẫn có chiều hướng gia tăng cả về số lượng lẫn thiệt hại.
Phòng ngừa cháy nổ đang trở nên ngày càng bức thiết và cần nhận được sự quan tâm đúng mức hơn từ cộng đồng.
Trong đó, việc phòng chống giặc lửa từ cơ sở được xác định là yếu tố then chốt.
Có vai trò quyết định đến hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy, ghi nhận tại tỉnh Bình Phước.
Chỉ cần chuông báo cháy đặt tại văn phòng ban quản lý chợ Phú Riềng vang lên.
Hệ thống máy bơm này sẽ ngay lập tức hoạt động và 8 khối nước ở bể nước ngầm bên dưới.
Luôn sẵn sàng để chữa cháy bất cứ lúc nào.
Ngoài hệ thống cấp nước, trong văn phòng ban quản lý chợ Phú Riềng còn trang bị nhiều bình chữa cháy cầm tay.
Đảm bảo có thể trực tiếp giải quyết các tình huống cháy nổ ngay từ khi mới phát sinh.
Theo phương châm 4 tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, hậu cần tại chỗ. 2 năm trước có xảy ra sự cố ngoài khu vực chợ nhưng mà chúng tôi cũng đã kịp thời dập tắt.
Ngoài cái việc sử dụng 40 cái bình chữa cháy không có hiệu quả thì chúng tôi còn kéo cái thiết bị máy nổ chữa cháy hai cái.
Hộ dân, một hộ là kinh doanh ở ngoài chợ, hai hộ dân kinh doanh ở ngoài chợ đã thành công.
Với những khu chợ, trung tâm thương mại nhiều kiosk hàng hóa dễ cháy, đường cứu hộ, cứu nạn nhỏ.
Công tác chữa cháy ban đầu đóng vai trò then chốt, quyết định đến hiệu quả của công tác phòng cháy chữa cháy.
Bởi khi sự cố cháy mới xảy ra, nếu phát hiện.
Và xử lý kịp thời sẽ nhanh chóng dập tắt được đám cháy, góp phần ngăn chặn không để xảy ra cháy lớn, cháy lan.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở hoạt động tốt sẽ là cánh tay nối dài của lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Có nghĩa nếu như mà có cháy xảy ra thì tất cả mọi, ví dụ như những nơi mà bị á.
Thì mọi người ở trong chợ sẽ tập trung lại để cứu cho những cái cửa hàng đó.
Biết rõ hết là phải phòng chống cháy như thế nào.
Nói chung là ở chợ là ban quản lý chợ cũng cung cấp cho mọi người.
Giống như kiosk giống như là một người là một bình chữa cháy và người nào cũng biết làm hết.
Để có thể phát huy được hiệu quả của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Lực lượng chức năng đã thường xuyên duy trì và chú trọng tập huấn, huấn luyện nghiệp vụ.
Cho các thành viên ban quản lý chợ và từng người dân tiểu thương trong khu chợ.
Nhất là rèn luyện kỹ năng xử lý cháy nổ, thoát nạn.
Cách sử dụng các phương tiện chữa cháy ban đầu khi có tình.
Huống cháy nổ xảy ra.
Cùng với đó, lực lượng chức năng cũng tăng cường tuần tra.
Kiểm tra các cơ sở kinh doanh trên địa bàn để kịp thời ngăn ngừa các nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Lực lượng công an xã luôn luôn đặt cái phòng chống cháy chữa cháy.
Lên hàng đầu, nên là thường xuyên hàng tuần, hàng tháng.
Là xuống để cùng phối hợp với ban quản lý chợ để tuyên truyền đối với các cơ sở kinh doanh.
Tại trung tâm chợ và các hộ dân gần bên kế bên trung tâm chợ.
Để chúng ta tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo cái tính cao nhất về cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong cao điểm mùa khô hiện nay, giặc lửa là điều mà người dân luôn phải cảnh giác trong bất kỳ tình huống nào.
Phòng hơn chữa, ý thức của người dân trong việc ngăn ngừa các sự cố cháy nổ.
Sẽ giúp họ bảo vệ tính mạng.
Tài sản của mình, mang lại sự an toàn cho bản thân và cho cộng đồng.
Trong khi đó, vào ngày 26 tháng 3, phiên tòa xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan.
Tiếp tục với nội dung bào chữa cho nhóm liên quan sai phạm của đoàn thanh tra.
Tổ giám sát của Ngân hàng Nhà nước xảy ra tại ngân hàng SCB.
Và lãnh đạo cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Thuộc nhóm 16 bị cáo là thanh tra giám sát.
Ngân hàng Nhà nước tại SCB bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, khi nhận của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Từ 100 triệu đồng đến 390.000 đô la Mỹ.
Theo đó thì bị cáo Hưng bị đề nghị 14 đến 15 năm tù giam.
Tại tòa ngày hôm nay, thì luật sư bào chữa cho bị cáo Hưng cho rằng.
Vụ án này, cơ quan tố tụng xác định có hai bị cáo chủ mưu cầm đầu.
Là Trương Mỹ Lan và Nguyễn Văn Hưng.
Tuy nhiên, luật sư nhận thấy bị cáo Nguyễn Văn Hưng khai tại tòa không chỉ đạo ai.
Cũng không ai khai được Nguyễn Văn Hưng chỉ đạo ngoài bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Nên luật sư cho rằng vai trò của bị cáo Hưng không phải là chủ mưu cầm đầu.
Theo luật sư, cái sai ở đây là bị cáo Nguyễn Văn Hưng là người đứng đầu.
Của cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng thì phải chịu trách nhiệm.
Trong thời gian đó, bị cáo phải quán xuyến nhiều cuộc thanh tra.
Nên bị cáo có chỉnh mảng dẫn đến sai phạm của mình.
Luật sư cho rằng mức án từ 14 đến 15 năm tù giam đối với bị cáo Hưng là cao.
Bởi bị cáo Hưng có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Bào chữa bổ sung trước tòa, bị cáo Nguyễn Văn Hưng khẳng định.
Không có ý kiến về hành vi và tội danh như cáo buộc.
Bị cáo cho rằng trong 2 năm giữ chức vụ phó chánh thanh tra do khối lượng công việc quá lớn.
Với tư cách là người đứng đầu, là người ký kết luận thanh tra.
Cũng vào ngày hôm qua 26 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Hưng Yên đã xét xử 9 bị cáo.
Nguyên là cán bộ công chức xã Dị Sử, huyện Mỹ Hào.
Nay là phường Dị Sử, thị xã Mỹ Hào về các hành vi.
Lạm quyền trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và tham mô tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Trong khoảng từ năm 2000 đến năm 2019 để có nguồn kinh phí cải tạo xây dựng các công trình phúc lợi.
Trên địa bàn xã Dị Sử, huyện Mỹ Hào, nay là phường Dị Sử, thị xã Mỹ Hào.
Ban chấp hành Đảng bộ xã Dị Sử qua các thời kỳ.
Họp hành thống nhất và ban hành nhiều nghị quyết.
Sau đó đã chỉ đạo công chức địa.
Chính và công chức tài chính kế toán xã phối hợp với cấp ủy, lãnh đạo các thôn.
Bán đất trái thẩm quyền với tổng số là khoảng 70.000 m2 đất ao.
Vũng thùng gây thiệt hại khoảng 6,4 tỷ đồng.
Trong tổng số tiền khoảng 30,8 tỷ đồng thu từ việc bán đất.
Bị cáo Vũ Thị Dung nguyên là công chức văn phòng kiêm thủ quỹ xã.
Đã để ngoài sổ sách chiếm đoạt cá nhân số tiền 337 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo từ 2 đến 3 năm tù.
Cho hưởng án treo cho đến 4 năm 9 tháng tù giam.
Sau 2 ngày xét xử và gần 4 ngày nghị án thì vào chiều ngày 26 tháng 3.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang cũng đã tuyên án sơ thẩm đối với bị cáo Ngô Phú Cường.
Trú tại thành phố Long Xuyên về tội trốn thuế và rửa tiền.
Theo cáo trạng từ năm 2010 đến năm 2017.
Phú Cường đã thành lập và trực tiếp điều hành hoạt động bốn công ty.
Và một chi nhánh trụ sở đóng trên địa bàn tỉnh An Giang và Đồng Tháp để mua bán cát.
Từ năm 2014 đến năm 2019, Cường đã mua cát khai thác lậu tại Đồng Tháp và An Giang.
Rồi bán đi các tỉnh thành khác.
Việc thanh toán tiền mua bán cát được xác định là trên 84 tỷ đồng.
Tuy nhiên bị cáo không xuất hóa đơn và kê khai thuế không đúng doanh thu bán.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 8,5 tỷ đồng.
Quá trình điều tra xác định bị cáo còn sử dụng nguồn tiền trốn thuế.
Để mua mảnh đất có diện tích là gần 3 m hai.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Ngô Phú Cường nộp phạt số tiền 4,5 tỷ đồng.
Xung vào ngân sách nhà nước về hành vi trốn thuế.
Ba năm tù giam về tội rửa tiền, phạt bổ sung bị cáo 100 triệu đồng sung vào ngân sách nhà nước.
Đồng thời tịch thu số tiền gần 8,5 tỷ đồng mà bị cáo gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Thưa quý vị, thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội.
Đã cảnh báo tình trạng lừa đảo khi tham gia mô hình kinh doanh dropshipping.
Và đây là hình thức bán lẻ mà người bán thì không cần phải lưu trữ sản phẩm của mình trong kho.
Thay vào đó thì người bán chỉ cần chuyển các đơn hàng và chi tiết khách hàng mua sản phẩm.
Tới nhà sản xuất hoặc đơn vị cung ứng sản phẩm.
Và mới đây thì đã có thêm một nạn nhân đã bị chiếm đoạt 12 tỷ đồng.
Khi tham gia mô hình kinh doanh dropshipping qua ứng dụng Supli Helper.
Thấy lợi nhuận lớn, nạn nhân đã tải ứng dụng này để kinh doanh.
Khi khách hàng đặt hàng, nạn nhân phải gửi lệnh thanh toán bằng đô la Mỹ trên ứng dụng.
Và quy đổi thành tiền Việt Nam để chuyển cho các đối tượng.
Sau khi khách hàng nhận được hàng thì nạn nhân sẽ nhận lại được tiền gốc và 18% tiền lãi.
Đơn hàng đầu tiên nhận được đầy đủ tiền hàng và lãi.
Thì chị này tiếp tục đặt 46 đơn hàng khác, rút được tiền của một số đơn hàng.
Và khi số tiền nạp mua đơn hàng là 12 tỷ đồng.
Thì các đối tượng đã chặn liên lạc với chị và không cho rút tiền.
Lúc này thì nạn nhân mới biết là mình bị lừa và đến cơ quan công an để trình báo.
Qua vụ việc trên, thì Công an thành phố Hà Nội khuyến cáo tới người dân.
Người bán hàng online cần phải thận trọng, xác minh kỹ thông tin khi mà tham gia mô hình kinh doanh.
dropshipping và thực hiện giao dịch chuyển tiền.
Thận trọng khi đứng trước cơ hội nhận được lợi nhuận lớn nhờ vào các ứng dụng kinh doanh trực tuyến.
Khi gặp các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo.
Người dân cần phải liên hệ cho cơ quan công an để giải quyết kịp thời vụ việc theo quy định.
Thời gian vừa qua thì các vụ lừa đảo trực tuyến đã và đang diễn biến rất phức tạp trên môi trường số.
Và một trong những nguyên nhân chính gây ra tình trạng này được xác định đến từ nhận thức của người sử dụng.
Vì vậy, thời gian qua thì Công an tỉnh Yên Bái đã chủ động phổ biến những kỹ năng cơ bản cho người dân trên địa bàn.
Để người dân có những kiến thức, cách phòng ngừa và nhận diện được các hình thức lừa đảo trên không gian mạng.
Nhằm góp phần đảm bảo an toàn thông tin, giúp tạo dựng một không gian mạng an toàn.
Và thúc đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số, phát triển hạ tầng kinh tế xã hội bền vững.
Chuyển hơn 1 tỷ đồng cho các đối tượng tự xưng là công an đang xử lý vụ việc anh có liên quan đến đường dây ma túy.
Thì người đàn ông này mới chợt nhận ra mình bị lừa.
Khi đến cơ quan công an trình báo sự việc và được lực lượng công an phân tích thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Nạn nhân lúc này thấy mình đã quá nhẹ dạ cả tin.
Cũng như đã thiếu kiến thức để có thể nhận diện được hành vi của các đối tượng.
Vâng, vào thời gian trước thì là tôi có nhận được cuộc gọi từ hai cái số điện thoại lạ là nam giới.
Tự xưng là cán bộ công an Hà Nội đang điều tra một cái vụ buôn ma túy.
Công an Hà Nội quá trình điều tra thì đã bắt được hai đối tượng.
Và có khai ra là tôi có liên quan đến cái vụ ma túy đó.
Sau đó thì các đối tượng có.
Bảo là tôi phải chuyển tiền cho các đối tượng vào số tài khoản để xác minh.
Bảo là không được nói chuyện này cho bất kỳ ai, nếu không thì xã hội đen có thể sẽ tìm để giết.
Do là sợ hãi thì tôi rút 1,9 tỷ đồng thì đã chuyển vào các số tài khoản của đối tượng yêu cầu làm nhiều lần.
Đây chỉ là một trong số các nạn nhân bị lừa đảo trên không gian mạng.
Mà cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Yên Bái tiếp nhận thông tin.
Qua các vụ việc này cho thấy nhận thức của một bộ phận lớn người dân.
Về nhận diện các hành vi lừa đảo vẫn còn thấp.
Vì vậy, công tác tuyên truyền đã được công an cơ sở đẩy mạnh bằng nhiều hình thức.
Như phát tờ rơi hoặc tuyên truyền qua các nhóm Zalo cộng đồng như thế này.
Để làm tốt công tác này thì chúng tôi thấy rằng là phải có sự phối hợp rất chặt chẽ.
Với công an phường, đặc biệt là đồng chí cảnh sát khu vực.
Thế thì là.
Công an phường Đồng Tâm thì cũng thường xuyên cung cấp cho chúng tôi những cái thông tin.
Những cái ví dụ hết sức cụ thể và những cái hình thức mà tuyên truyền lừa gạt của các đối tượng.
Thế thì chúng tôi cũng trên cơ sở những cái nguồn thông tin của công an phường cung cấp.
Và những gì chúng tôi nắm được thực tế thì cũng tuyên truyền lại cho nhân dân.
Thường xuyên làm tốt công tác này cho nên hiện nay trên địa bàn tổ.